Thành đoàn Tp Hcm đã tổ chức lễ ra quân chiến dịch tình nguyện kỳ nghỉ hồng lần thứ 18 năm 2019 với sự tham gia của 2.000 chiến sĩ.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Với phương châm thanh niên công nhân thành phố lấy chuyên môn làm tình nguyện, lấy chuyên môn phục vụ cộng đồng.
Chiến dịch Kỳ nghỉ hồng năm nay thực hiện 6 nội dung trọng tâm, đó là hoạt động tình nguyện, xung kích, xây dựng văn minh đô thị.
Hoạt động uống nước nhớ nguồn và tình nguyện vì an sinh xã hội, hoạt động tình nguyện xây dựng nông thôn mới.
Hoạt động tình nguyện hướng về biển đảo quê hương, hoạt động tình nguyện quốc tế và công tác xây dựng lực lượng.
Chiến dịch sẽ thu hút 50.000 lượt thanh niên công nhân thành phố tham gia từ ngày 22 tháng 6 đến ngày 4 tháng 8.
Các hoạt động tình nguyện phục vụ cộng đồng trở thành cái nôi rèn luyện, môi trường thực tiễn cho thanh niên công nhân thành phố.
Cống hiến sức trẻ của mình vì cộng đồng, góp phần xây dựng thành phố và đất nước.
Đông đảo đoàn viên thanh niên đã bắt tay thực hiện nhiều hoạt động ý nghĩa như hiến máu tình nguyện, thăm tặng quà cho học sinh nghèo, hoạt động tình nguyện giải quyết thủ tục hành chính cho người dân và doanh nghiệp, vân vân.